Tính đến sáng nay ngày 7 tháng 4, nhiều khu cách ly tập trung theo dõi dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố đã giải tỏa hết người hoặc còn lại rất ít.
Cả ba khu cách ly tập trung tại huyện Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh gồm khách sạn Phương Nam Resort Cần Giờ, khu Resort Mangrove và quân đoàn 4 đã giải tỏa hết, không còn trường hợp nào.
Tại huyện Củ Chi còn lại 22 người, bệnh viện quận 7 còn 16 người, trường quân khu 7 quận 12 còn 8 người.
Tại khu cách ly tập trung của quận huyện còn theo dõi 144 trường hợp, tại nhà nơi lưu trú còn đang theo dõi 1.351 trường hợp.
Thành phố Hồ Chí Minh có 53 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2, trong đó 22 ca đã xuất viện.
Tổng số tiếp xúc với các ca bệnh mới đến ngày 6 tháng 4 đang được theo dõi là 6.229 trường hợp.
Số nghi ngờ trong ngày 6 tháng 4 là 4 trường hợp.
Đã được lấy mẫu, trong đó có 3 trường hợp âm tính và 1 trường hợp đang chờ kết quả xét nghiệm.